Trong khi đó tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bắt giữ bốn đối tượng đánh chết một người đàn ông.
Cụ thể vào tối ngày 17 tháng 9, sau khi nhận tin báo của người dân có một người đàn ông chết.
Tại đập tràn của hồ Echukap ở xã Hòa Thắng, lực lượng công an đã khẩn trương đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là ông Trần Đình Anh, 44 tuổi, trú tại xã Ea Cơ Tua, huyện Cư Kuin.
Sau gần 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng gây ra vụ án mạng trên là.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào chiều ngày 17 tháng 9, bốn đối tượng này đến khu vực đập tràn của hồ Ia Cô Cắp để câu cá.
Và tại đây nhóm của ông Trần Đình Anh cũng đang ngồi ăn nhậu và phát hiện nhóm của anh có chửi mình.
Nên bốn đối tượng trên đã đấm đá nhiều vào người ông Anh khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Và qua khám nghiệm tử thi, nguyên nhân ông Anh tử vong là do chấn thương sườn, ngạt và dẫn đến suy hô hấp, không hồi phục.